Theo cơ quan thời tiết Trung ương Đài Loan Trung Quốc, một trận động đất có độ lớn 7,2 đã xảy ra ở Đài Loan vào sáng nay theo giờ địa phương, gây mất điện nhiều nơi ở thành phố Đài Bắc.
Thông tin ban đầu cho biết có một số người bị mắc kẹt dưới các tòa nhà bị sập ở Hoa Liên, gần vùng tâm chấn.
Theo cơ quan khí tượng Đài Loan, tâm chấn của trận động đất ở ngoài khơi phía đông của đảo Đài Loan. Đây là trận động đất lớn nhất tại hòn đảo này kể từ năm 1900.
Khi xảy ra trận động đất có độ lớn 7,6 khiến gần 2.400 người thiệt mạng.
Hiện chính quyền Đài Loan chưa nhận được báo cáo về thiệt hại do trận động đất này.